Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, số ca mắc mới COVID-19 của cả nước đã tăng mạnh từ sau Tết Nguyên đán.
Nhất là ở một số tỉnh thành phía Bắc như Hà Nội, Bắc Ninh, Hải Phòng, Quảng Ninh, Hòa Bình, Thái Nguyên, Phú Thọ.
Ngoài Hà Nội đã chạm mốc trên 5.000 ca mới một ngày, hàng loạt tỉnh thành đã ghi nhận 1.000 đến 2.000 ca một ngày.
Trước tình hình này, nhiều tỉnh miền Bắc đã phải gấp rút, thậm chí giáo diết chặn dịch tại nhiều.
Điểm nóng trên địa bàn. Hiện hơn 96% F0 ở Hà Nội mắc Covid-19 thể nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Khoảng 4% còn lại, tương đương hơn 4.500 ca phải nhập viện điều trị.
Trong đó có hơn 4.200 ca điều trị tại các bệnh viện của Hà Nội, tầng 2 và tầng 3.
Ca điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Tại Hải Phòng, theo Sở Y tế thành phố, số ca bệnh nặng nguy kịch là 148 ca.
Trong đó có 7 ca nguy kịch phải thở máy xâm lấn.
Tính từ đầu dịch đến ngày 19 tháng 2, Hải Phòng ghi nhận 121 ca tử vong.
Trong ngày 19 tháng 2 có 3 ca tử vong.
Ông Lê Khắc Nam, Phó Chủ tịch thành phố kiêm Giám đốc Sở Y tế Hải Phòng cho biết.
Hiện mỗi ngày thành phố ghi nhận trên 1.000 ca Covid-19, nằm ở mức trung bình.
So với số ca nhiễm các tỉnh thành lân cận.
Trong khi đó tại Bắc Ninh, một trong hai tỉnh dịch rất nóng vào hồi tháng 5 và tháng 6 năm 2000.
Hiện đang nóng trở lại.
ngày mười chín tháng hai bắc ninh ghi nhận một trăm hai mươi một ca tử vong
Hai mươi hai ca mắc, đứng thứ hai cả nước và là mức cao nhất sau Tết.
Trong khi những ngày trước đó cũng từ 1.000 đến 1.500 ca.
Hiện Bắc Ninh đang có 16.900 F đang được điều trị, quản lý, trong đó có 57 ca nặng.
Từ 3 ngày gần đây, Quảng Ninh đang tập trung tăng cường giám sát người ra vào các khu công nghiệp.
Đồng thời có biện pháp chuyển đổi với các lớp học có nhiều f.
Nhờ đó, số ca mắc mới đang theo chiều hướng giảm dần.
Ông Ninh Văn Chủ.
Giám đốc CDC Quảng Ninh cho biết.
Do tỷ lệ tiêm vaccine của Quảng Ninh đạt vào nhóm hàng đầu của cả nước.
Đến nay, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên đã được tiêm 3 mũi vaccine đến 93.
Vì thế dù số ca mắc mới cao, nhưng cả tỉnh chỉ có hơn 1.000 ca F đang điều trị tại bệnh viện.
Còn lại tình trạng rất nhẹ, chỉ cần theo dõi tại nhà, số ca nặng và nguy kịch dưới 1%.
Tại Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh đã có công điện.
Tăng cường các biện pháp thích ứng an toàn và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo đó, thành phố yêu cầu tiếp tục tổ chức chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Đẩy mạnh tiến độ tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hoàn thành tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại trong quý i năm hai nghìn hai mươi bốn.
Hà Nội cũng ra soát mũi bổ sung giường điều trị covid mười chín tại các bệnh viện thành phố.
Đảm bảo giường điều trị tại tầng 2 và tầng 3.
Giảm tỷ lệ chuyển nặng và tử vong bằng cách.
Tăng cường hội chẩn, chỉ đạo tuyến.
Tăng cường cung cấp gói thuốc C, thuốc kháng virus cho bệnh nhân tại các tầng điều trị.
Hà Nội cũng có lợi thế là có nhiều bệnh viện tuyến trung ương, bệnh viện bộ ngành đóng trên địa bàn.
Và các bệnh viện này hiện cũng đang điều trị bệnh nhân COVID-19 cho Hà Nội.
Ông Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Hiện tại bệnh viện đang tích cực tập trung điều trị những ca Covid-19 nặng.
Phần lớn trong số này là bệnh nhân của Hà Nội.
Tại Hải Phòng, ông Lê Khắc Nam, Phó Chủ tịch thành phố kiêm.
Sở Y tế thành phố cho rằng.
Trong bối cảnh mở cửa thì các ca dương tính chúng tôi cũng xác định.
Như một loại cúm mùa, chủ yếu bây giờ nhìn vào chỉ số tử vong và chuyển nặng.
Hiện chỉ số này tại Hải Phòng đang ở mức rất thấp.
Quý vị thân mến, số ca mắc mới tăng cao.
Còn lo nhiều người dân chủ quan, cho rằng đằng nào cũng đến lượt, ai rồi cũng mắc.
Chính suy nghĩ trước sau gì cũng F này đã dẫn đến việc lơ là.
Không có ý thức trong phòng dịch dẫn tới số ca nhiễm tăng lên.
Thực tế không đơn giản.
Như vậy, mặc dù đa số F sẽ khỏi triệu chứng nhẹ.
Nhưng vẫn có những người có bệnh nền và người già thì nguy cơ trở nặng rất lớn.
Nếu số lượng ít thì hệ thống điều trị vẫn có thể đáp ứng được.
Nhưng người trở nặng nhiều trên số tuyệt đối sẽ gây ra quá tải y tế.
Mới đây, một hôn lễ tập thể dành cho các y bác sĩ đã được tổ chức.
Cô dâu chú rể đều là những nhân viên y tế.
Từng phải hoãn cưới để tham gia chống dịch COVID-19 tại tp hcm.
Đám cưới tập thể của 20 y bác sĩ.
Cán bộ Bệnh viện Quân y 175 được chuẩn bị từ khoảng 2 tháng trước.
Vào tối 20 tháng 2, hôn lễ chính thức diễn ra với sự tham gia của lãnh đạo bệnh viện.
Gia đình cô dâu chú rể.
Nhiều cặp đôi ngồi chờ trước giờ bắt đầu hôn lễ.
Bác sĩ Nguyễn Cảnh Trung và vợ bác sĩ Hoàng Thị Lâm bên trái.
Mới đón cậu con trai đầu lòng cách đây 17 ngày.
Không có gì tuyệt vời hơn khi ngày vui của hai vợ chồng.
Cũng là ngày vui của nhiều đồng nghiệp khác tại bệnh viện.
Bác sĩ Trung chia sẻ.
Chị Thiều Thị Thúy Huệ bay từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để tham dự lễ cưới cùng chồng là Thượng úy Nguyễn Anh Kiệt, phòng khoa học quân sự.
Hai người dự định cưới vào tháng 7 năm 2025.
Thế nhưng anh Kiệt phải ở lại bệnh viện để chống dịch Covid-19.
Từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2021.
Điều dưỡng Cao Thị Bích Phượng cùng chồng có mặt từ rất sớm.
Tập lại những điệu nhảy khiêu vũ để trình diễn trong lễ cưới.
Hai vợ chồng vui khi được bệnh viện tổ chức một đám cưới hoành tráng.
Chúng tôi cũng không cần nghĩ ngợi về trang phục, địa điểm hay chụp hình.
Tất cả đã có bệnh viện lo, chị Phượng nói.
Tham dự lễ cưới của anh Nguyễn Lương Nhật An và bác sĩ Trịnh Thị Thu Hằng.
Còn có con gái An Nhi, 12 tháng tuổi.
Anh An và chị Hằng đã hoãn tổ chức đám cưới hai lần vào năm 2020 và 2021.
Cảm giác như quay lại khoảng thời gian lúc chuẩn bị cưới hai lần trước.
Và còn hồi hộp hơn khi hôm nay chương trình được phát trực tiếp.
Bác sĩ Hằng chia sẻ.
Nhìn những nụ cười rạng rỡ của các cặp cô dâu chú rể.
Chắc hẳn họ đã phải chờ đợi rất lâu để có thể nắm tay nhau đi vào lễ đường.
Chúc cho các cặp đôi sẽ mãi mãi hạnh phúc, cùng nhau đi đến cuối con đường.
Và xin được gửi lời cảm ơn đến họ, những người đã hy sinh hạnh phúc của bản thân.
Để hoàn thành sứ mệnh của một người y bác sĩ.
Chỉ trong vòng một tuần qua, khi số ca mắc mới COVID-19 tăng chóng mặt.
Hơn 5.000 ca mỗi ngày.
Nhiều người dân Hà Nội lo lắng, đổ xô tìm mua các bộ kit test nhanh.
Để tự xét nghiệm.
Điều này tạo cơ hội cho nhiều người đẩy giá kit test lên đỉnh, thậm chí cháy hàng.
Dù giá các loại kit test này giao động theo ngày.
Nhưng tâm lý chung ai cũng muốn mua dự phòng vài bộ trong nhà để khi cần.
Ít thì 10 bộ, nhiều thì mua cả hộp.
Cứ thế thị trường mua bán kit test được đẩy lên đỉnh điểm.
Và nhiều nơi đã xảy ra tình trạng cháy hàng.
Tại một số hiệu thuốc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hầu hết các hiệu thuốc đều bày bán các bộ test nhanh COVID-19.
Tại một số nhà thuốc, giá các loại kit test COVID-19 ở nhiều mức giá khác nhau.
Tùy vào nơi sản xuất như Trung Quốc, Hàn Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ.
Khi được hỏi mua kit test nhanh covid mười chín.
Nhân viên một hiệu thuốc trên đường Lạc Long Quân, Tây Hồ cho biết.
Hiện cửa hàng này chỉ bán duy nhất một loại test nhanh BioCredit của Hàn Quốc.
Với giá 80.000 đồng một bộ.
Mỗi ngày hiệu thuốc bán được hơn 50 bộ.
Tăng gần gấp đôi so với thời điểm trước Tết.
Không chỉ các cửa hàng thuốc.
Mặt hàng kit test nhanh COVID-19 cũng
Được mua bán sôi động trên các trang thương mại điện tử, nhóm rao vặt.
Chỉ cần gõ từ khóa kit test covid mười chín.
Trên thanh công cụ tìm kiếm của Facebook.
Người dùng sẽ dễ dàng tìm thấy các bài đăng mua bán sản phẩm này.
Hàng công ty, hàng chất lượng, độ nhạy 99.
Những từ khóa được gắn kèm các bài đăng bán kit test.
Với đủ chủng loại.
Từ Trung Quốc, Hàn Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ hay Đức.
Với đủ mức giá khác nhau.
Thường giao động từ 55.000 đồng một bộ.
Đến 120.000 đồng một bộ.
Chỉ cần người mua chốt số lượng.
Và chuyển khoản thanh toán sẽ được ship tận nhà.
Còn trên trang chợ thuốc Hapulico.
Mỗi ngày có hàng chục dòng trạng thái rủ mua chung.
Bán sỉ lẻ kit test covid mười chín.
nhiều loại kit test nhanh covid mười chín
Được người bán giới thiệu rao bán có giá rẻ hơn.
Như bộ test nhanh Standard Q Korea.
Được giao bán 56.000 đồng một bộ.
Hai loại test nhanh Labnovation của Trung Quốc được chào bán với giá 52.000 đồng một bộ, kit test nhanh COVID-19 hãng hiệu High Top.
Đức giá 72.000 đồng một kit. Tuy nhiên, theo một nhân viên bán hàng tại chợ thuốc Hapulico cho biết, giá sản phẩm thay đổi từng ngày và liên tục cháy hàng. Thời điểm này, cửa hàng không còn mặt hàng kit test nhanh cũng như một số sản phẩm tăng cường sức đề kháng. Hà Nội vừa bất ngờ.
kit test nhanh covid mười chín
Lâu và có thể gây ra nhiều hệ lụy.
Ông Thuyết nêu quan điểm, nếu tiếp tục ứng xử không bình thường sẽ rất thiệt thòi cho học sinh.
Giáo viên, phụ huynh và cho cả những người đầu tư giáo dục.
Phân tích rõ hơn, vị giáo sư này cho rằng dạy học trực tuyến chỉ là giải pháp tình thế.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Phương pháp này có nhiều hạn chế mà trước hết là không đáp ứng được chất lượng dạy và học.
Theo ông, học trực tuyến khó đảm bảo như học trực tiếp, đặc biệt là với học sinh nhỏ.
Và học sinh cuối cấp.
Như học sinh mầm non không được đến trường và cũng không được học trực tuyến.
Sẽ không thể có đủ điều kiện để chuẩn bị vào lớp 1.
Với học sinh lớp 1 bắt đầu học chữ, việc học trực tuyến sẽ khiến cho bố mẹ vất vả.
Còn lại học sinh cuối cấp cũng không thể chuẩn bị tốt cho kỳ thi chuyển cấp nếu học online kéo dài.
Bất cập khác được nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục chỉ ra là khi học trực tuyến.
Học sinh không có nhiều cơ hội giao tiếp, nhiều gia đình có bố mẹ bận đi làm.
Học sinh tự xoay sở.
Học online một mình ở nhà nên về lâu về dài trẻ sẽ bị ảnh hưởng về tâm lý.
Ngôn ngữ và phát triển các kỹ năng mềm.
Theo ông Thuyết, các địa phương trên cả nước đã đủ điều kiện đưa học sinh các cấp trở lại trường.
Dù số ca nhiễm vẫn tăng cao, ông cho rằng số ca diễn biến nặng đã ít hơn trước nhiều.
Những người bị Covid-19 cũng chỉ trên mức cúm bình thường chứ không quá nguy hiểm.
Các ngành đã trở lại bình thường, thậm chí ngành rủi ro cao như du lịch.
Vẫn phải mở cửa vì xã hội không thể trì trệ, không thể vì dịch.
Mà mãi đóng băng các hoạt động quá lâu.
Ông Thuyết nói và nhấn mạnh, ngành giáo dục cũng cần cho học sinh trở lại trường học.
Về vấn đề mở cửa trường học thế nào cho an toàn.
Giáo sư Nguyễn Minh Thuyết góp ý, trước hết cần đẩy mạnh tiêm vaccine.
Riêng với trẻ từ 5 đến 11 tuổi, ngành y tế cần gấp rút nghiên cứu kinh nghiệm của nước ngoài.
Lấy ý kiến tư vấn của các tổ chức y tế nước ngoài để có căn cứ triển khai.
Trước nhiều băn khoăn của phụ huynh về việc nếu không cho trẻ học bán trú.
Sẽ rất khó đảm bảo việc đưa đón học sinh.
Giáo sư Nguyễn Minh Thuyết cho rằng gia đình cần chia sẻ và gánh vác khó khăn với nhà trường.
Với mục tiêu trước hết là đảm bảo an toàn cho học sinh.
Việc cùng ăn trưa ở trường theo ông Thuyết có thể tạo thêm nguy cơ cho học sinh.
Dù còn nhiều băn khoăn về những khó khăn khi đưa trẻ trở lại trường.
Giáo sư Nguyễn Minh Thuyết tái khẳng định, việc này không thể chậm trễ hơn.
Khuyến cáo thêm về điều kiện đảm bảo cho trẻ khi đến trường.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cho biết.
Nhà trường cần hướng dẫn học sinh đảm bảo 5K, sát khuẩn tay thường xuyên.
Và quan trọng hơn là ổn định tâm lý cho học sinh.
Quý vị và các bạn thân mến, sả không chỉ là gia vị món ăn thêm thơm ngon.
Mà còn giúp chữa bệnh, sát khuẩn và trước tình hình dịch phức tạp.
Sông Xả còn hỗ trợ điều trị COVID-19.
Tại Hà Nội, giá rau củ những ngày này đang tăng chóng mặt.
Tại một số chợ dân sinh trên địa bàn, sả tăng giá gấp 3 thì là 400.000 đồng một kg.
Tía tô cháy hàng, tìm mỏi mắt không có để mua.
Tại các chợ hiện tại, sả đang có giá 50.000 đồng một cân, trước Tết chỉ khoảng 17.000 đồng.
Những người bán rau tại chợ thừa nhận giá rau củ, đặc biệt là những loại được dùng để xông hơi.
Những ngày này tăng giá mạnh.
Tía tô cháy hàng, không nhập nổi để bán, thì là và các loại rau khác cũng tăng giá một cách khó hiểu.
Một số nhà vườn tại Phú Thọ thời điểm này không khí mua bán diễn ra tấp nập.
Ông Hoàng Văn Tân, Tam Nông, Phú Thọ cho biết.
Những ngày này liên tục.
Có khách đặt hàng mua sả, làm không hết việc nên vợ chồng ông phải thuê thêm nhân công.
Ông Tân nói, giá sả những ngày này tăng khá cao.
Trước Tết, giao buôn chỉ được khoảng 10.000 đồng một cân.
Thế nhưng những ngày này, lái buôn chủ động tăng giá lên 15.000 đồng một cân.
Chúng tôi làm ra bao nhiêu là có người cần hết bấy nhiêu.
Gia đình tôi thuê thêm 3 người làm nhưng cũng không đáp ứng được nhu cầu.
Trong khi đó, bà Thiều Thị Hòa, chủ một vườn tại Tam Nông, Phú Thọ cho biết.
Từ thời điểm sau Tết.
Mỗi ngày bà kiếm tiền triệu nhờ bán sả, gừng dù diện tích canh tác không lớn.
Bà Hoa nói, năm trước tận dụng diện tích đất bỏ hoang, ven đường và một số phần ruộng cằn cỗi.
Vợ chồng tôi trồng sả và gừng.
Đất ở quê thì mênh mông, thấy tiếc nên tôi trồng vậy chứ không tính toán đến lời lãi.
Thật không ngờ từ sau Tết rất nhiều người đặt mua, gia đình tôi mỗi ngày đều vặt sả đào gừng để bán.
Thu nhập rất ổn định, có những ngày gia đình tôi thu 2 đến 3 triệu đồng.
Mấy ngày nay mưa gió, khách đặt rất nhiều nhưng tôi phải từ chối.
Tình hình dịch tại Hà Nội và các tỉnh lân cận đang chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Khi giá các loại sả, gừng, tía tô để xông tăng lên, người dân có thể tận dụng vỏ cam kết hợp viên xông để thay thế.
Cũng vì lo lắng khi mắc COVID-19, nhiều người tự mua thuốc phòng điều trị COVID-19 xách tay của Nga.
Tuy nhiên, các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên lãng phí tiền bạc, thuốc, tiềm ẩn nhiều tác dụng phụ.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Thời gian gần đây, ông nhận được nhiều tin nhắn hỏi về các hộp thuốc xanh đỏ, chữ tiếng Nga loằng ngoằng.
Được cho là có tác dụng điều trị COVID-19.
Tuy nhiên, theo ông, người dân không tự ý dùng vì đều là thuốc xách tay không rõ nguồn gốc.
Phó giáo sư Hiếu nhấn mạnh, người dân không nên lãng phí tiền bạc và tiếp tay cho các nhóm buôn lậu thuốc.
Hiện nay tỷ lệ tự khỏi trên người đã được tiêm chủng đầy đủ rất cao.
Nên thuốc gì uống vào cũng đều khỏi.
Phân tích thêm về điều này, dược sĩ Hà Quang Tuyến, trưởng khoa dược Bệnh viện Đại học Y Dược Hà Nội cho biết.
Thuốc xanh, thuốc đỏ hay là Arbidol, Umifenovir là thuốc kháng virus phổ rộng được cấp phép sử dụng để dự phòng.
Và điều trị cúm mùa tại Trung Quốc và Nga từ năm 2000.
Thử nghiệm tiền lâm sàng cho thấy thuốc Arbidol có hoạt tính kháng virus đối với một số virus đường hô hấp ở người.
Như virus cúm A, B, C, adenovirus, rhinovirus.
Tại Trung Quốc, Umifenovir cũng được thử nghiệm trên bệnh nhân COVID-19 ngay giai đoạn đầu bùng phát dịch.
Tuy nhiên, kết quả về hiệu quả của Umifenovir là không đồng nhất giữa các nghiên cứu.
Một số nghiên cứu tổng quan hệ thống và phân tích gộp về hiệu quả và an toàn của Arbidol trên bệnh nhân COVID-19.
Đã được thực hiện bởi B. Amani và các cộng sự năm 2000.
Dựa trên các dữ liệu nghiên cứu trên PubMed, Cochrane.
EMPAST và medRxiv. Tổng quan đã cho thấy không có sự khác biệt về hiệu quả giữa việc dùng Arbidol.
Và không dùng Arbidol ở bệnh nhân COVID-19.
Sử dụng Arbidol có nguy cơ cao gặp tác dụng phụ hơn, các tác dụng phụ hay gặp phải là rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy, nôn.
Bộ Y tế mới đây cũng đã cấp số đăng ký lưu hành cho ba thuốc chứa hoạt chất Monupiravir được sản xuất trong nước.
Dự kiến có giá dưới 300.000 đồng một hộp.
xin đưa chuyển sang các thông tin
Các thông tin đáng chú ý khác, một nghiên cứu từ Israel mới đây đã chứng minh mối quan hệ mật thiết giữa một loại vitamin.
Với nguy cơ chuyển nặng và tử vong do COVID-19, không phải vitamin C như nhiều người nghĩ.
Nghiên cứu tại Đại học Johns Bar Island và Trung tâm Y tế Galilee của Israel cho thấy.
Bổ sung đủ vitamin D có thể ảnh hưởng tích cực đến diễn tiến của bệnh COVID-19.
Bởi lẽ, loại vitamin này có vai trò trong việc thúc đẩy phản ứng miễn dịch tự nhiên chống lại COVID-19.
Theo các kết quả vừa công bố.
Trên tạp chí khoa học PLOS ONE, bệnh nhân thiếu hụt vitamin D có nguy cơ mắc COVID-19 nghiêm trọng.
Hoặc nguy kịch cao hơn 14 lần so với người nạp đủ.
Tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân đủ vitamin D là 2,3%, trong khi ở những người thiếu vitamin D lên tới 25%.
Dữ liệu dựa trên bệnh nhân COVID-19 thuộc hai đợt bùng phát đầu tiên ở Israel. Họ chưa được tiêm ngừa vaccine.
Tỷ lệ chuyển nặng và tử vong chắc chắn giảm mạnh sau này khi hầu hết mọi người đã được tiêm chủng.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu cho rằng tỷ lệ khác biệt giữa người đủ và thiếu vitamin D vẫn còn tồn tại.
Do đó không có lý do gì không bổ sung vitamin D như một mũi tiêm tăng cường.
Giáo sư Michael Edelstein từ Đại học Bar Ilan, thành viên nhóm nghiên cứu phát triển trên Skitech Daily.
Nghiên cứu này đóng góp vào cơ sở bằng chứng cho thấy tiền sử thiếu hụt vitamin D là một yếu tố nguy cơ dự báo liên quan đến diễn tiến lâm sàng bệnh COVID-19.
Kết quả trên một lần nữa cho thấy lời khuyên cố gắng giữ phòng ốc thông thoáng, có nắng trời sẽ tốt hơn cho bệnh nhân COVID-19.
Bởi lẽ, nguồn dồi dào nhất của vitamin D chính là ánh nắng.
Ngoài ra, vitamin D có thể được bổ sung qua viên uống và một số loại thực phẩm.
Theo Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh NHS, vitamin D dồi dào trong dầu cá, cá hồi, cá thu, cá mòi, cá trích, gan, thịt đỏ và lòng đỏ trứng.
Trong bối cảnh nhiều nước mở cửa, tiến gần đến giai đoạn bình thường.
Một làn sóng COVID-19 mới đang tấn công vào đối tượng trẻ em, nhóm dân số dễ bị tổn thương nhất do tỷ lệ bao phủ vaccine thấp.
Các nhà khoa học nhận định biến thể Omicron có khả năng chống lại phản ứng miễn dịch tự nhiên của trẻ em tốt hơn các biến thể trước.
Mặc dù một tín hiệu tích cực là hầu hết trẻ mắc bệnh này không có biến chứng nặng.
Theo thống kê, từ ngày 2 đến ngày 12 tháng 2 tại Malaysia có khoảng gần 17.000 ca mắc ở trẻ em dưới 12 tuổi.
Tăng 160% so với tuần trước đó.
Đồng thời ghi nhận mức tăng đột biến bệnh nhi nhập viện.
Có 3 ca tử vong do Covid-19 liên quan đến trẻ dưới 12 tuổi, 2 ca dưới 5 tuổi tại Malaysia.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ cho biết.
Làn sóng dịch Omicron gây ra có thể khiến số trẻ em và thanh thiếu niên nhập viện điều trị tăng tới 4 lần so với biến thể Delta trước đó.
Số bệnh nhân COVID-19 là trẻ em dưới 5 tuổi tăng vọt do nhóm đối tượng này chưa được tiêm chủng.
Tại Hồng Kông, Trung Quốc, với tỷ lệ các ca Covid-19 tăng nhanh.
Nhiều cha mẹ vội vã đưa con đến các điểm tiêm chủng sau khi chính quyền thành phố chấp thuận cho trẻ em từ 3 tuổi trở lên.
Tiêm vaccine Sinovac của Trung Quốc từ ngày 15 tháng 2.
Trong khi những trẻ em từ 5 tuổi trở lên có thể tiêm vaccine BioNTech.
Số lượng trẻ em mắc Covid-19 tăng mạnh do các trường học mở cửa trở lại, khiến tỷ lệ lây nhiễm gia tăng.
Trong khi tỷ lệ bao phủ vaccine ở trẻ em chưa cao, đặc biệt ở nhóm nhỏ tuổi.
Ngoài ra, các chuyên gia y tế cho rằng, không giống biến thể Delta.
Chủ yếu tấn công vào phổi của người bệnh, biến thể Omicron có xu hướng ảnh hưởng đến hệ hô hấp trên của người mắc.
Đường hô hấp trên và đường mũi ở trẻ em nhỏ hơn người lớn.
Do vậy, nguy cơ mắc các triệu chứng bệnh lớn hơn.
Những triệu chứng này có thể biến chứng thành hen suyễn hoặc viêm phổi do viêm và tắc nghẽn niêm mạc.
Mặc dù vậy, các chuyên gia đã nhất trí cho rằng trẻ mắc bệnh này không có biến chứng nặng.
Nguy cơ nhập viện và phải điều trị tích cực ở trẻ nhiễm Omicron cũng thấp hơn.
So với nhóm nhiễm biến thể Delta.
Tuy nhiên, khả năng lây lan mạnh của biến thể Omicron vẫn có thể khiến cho số trẻ nhập viện tăng cao hơn.
Và có nhiều triệu chứng hơn như là viêm phổi, viêm tiểu phế quản ở nhóm trẻ em dưới 5 tuổi chưa được tiêm chủng.
Mặc dù trong quá trình mắc bệnh, trẻ có xu hướng diễn biến nhẹ hơn.
Nhưng những tác động hậu Covid-19 đối với nhóm trẻ em cũng là một vấn đề cần được giới chức y tế các nước quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, nếu trẻ chưa được tiêm thì tốt nhất những người đủ điều kiện tiêm như cha mẹ.
Thầy cô và những người xung quanh trẻ phải được tiêm để giúp trẻ được bảo vệ tốt hơn.
Ngoài ra, chúng ta cũng phải có các biện pháp phòng tránh khác như đeo khẩu trang cho trẻ khi ra ngoài.
Tiêm phòng cúm đầy đủ, tránh đưa trẻ đến nơi có nguy cơ lây nhiễm.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.